Tất cả mọi người đều có thể trở thành bệnh nhân thủy đậu nếu không biết tự bảo vệ sức khỏe bản thân.
Trong đó trẻ em, người có hệ miễn dịch kém là đối tượng chủ yếu mà virus hướng tới.
Vì bệnh lây lan trực tiếp giữa người với người cho nên tốc độ lây nhiễm cao.
Và có nguy cơ bùng phát dịch khó kiểm soát.
Thông thường, người bệnh sẽ bình phục và khỏi bệnh nếu được điều trị trong khoảng từ 1 đến 2 tuần.
Đặc biệt, hầu hết những người từng mắc căn bệnh này hiếm khi tái mắc bệnh.
Bởi vì hệ miễn dịch có khả năng sinh ra kháng nguyên chống lại sự tấn công của virus.
Tuy nhiên, đối với một vài người có hệ miễn dịch kém.
Virus gây bệnh vẫn tồn tại trong hệ thần kinh và hình thành bệnh zona.
hệ miễn dịch kém và hệ miễn dịch khó kiểm soát

thưa bác sĩ những người nào dễ mắc bệnh thủy đậu nhất và những biểu hiện của bệnh là gì
Thứ nhất là thời gian ủ bệnh, rồi sau đó thời gian khởi bệnh, rồi phát bệnh, và nó sẽ có thời gian lui bệnh.
Thì trong cái thời gian ủ bệnh là khi mình tiếp xúc với cái tác nhân mà gây thủy đậu á.
Thì là khoảng 10 đến 20 ngày sau thì nó sẽ có cái triệu chứng đầu tiên.
Thì đầu tiên là chúng ta có thể là có những cái triệu chứng giống như là chúng ta sẽ bị sốt nè, đau nhức cơ nè, người hay mệt mỏi.
Rồi sau đó là chúng ta sẽ bị phát ban.
Phát ban là chúng ta có những cái ban màu hồng ở trên cơ thể.
Nó có thể là nằm rải rác ở toàn thân.
Rồi sau đó trên một cái nền ban đó thì chúng ta sẽ có những cái mụn nước ở trên cái nền họng ban đó.
Và rải rác khắp ở toàn thân và có thể nó nằm ở trong những cái vùng niêm mạc.
Giống như là niêm mạc miệng của chúng ta, khiến chúng ta ăn uống nó khó chịu.
Thì sau cái thời gian mà bị phát cái thủy đậu á thì nó sẽ có thời gian lui bệnh.
Có nghĩa là những cái bóng nước này nó sẽ vỡ ra và nó sẽ làm cái mày và nó sẽ tróc vảy ra.
Vậy thì làm thế nào để có thể phòng bệnh thủy đậu thưa bác sĩ?
Thì cái việc tốt nhất hiện tại á, thì là tiêm phòng vaccine ngừa thủy đậu.
Cái việc phòng ngừa tốt nhất.
Thì cái vaccine thủy đậu á, thì hiện tại bên trung tâm VNVC thì nó có ba loại vaccine thủy đậu.
Thì thứ nhất là vaccine thủy đậu Varilrix của Bỉ.
Thì có thể tiêm cho trẻ từ lúc 9 tháng tuổi trở lên.
Cái thứ hai là cái vaccine thủy đậu của Mỹ và của Hàn Quốc.
Thì có thể tiêm cho trẻ từ 12 tháng tuổi trở lên.
Thì cái lịch tiêm vaccine thủy đậu á.
Thì nếu mà trường hợp như mà mình tiêm cho những cái đối tượng trẻ mà dưới 12 tuổi á.
Thì mình sẽ tiêm tổng cộng là hai mũi vaccine cách tối thiểu là 3 tháng.
Còn đối với những cái người.
Từ 13 tuổi trở lên thì mình sẽ tiêm hai mũi vaccine cách nhau tối thiểu là 1 tháng.
Việc tiêm thủy đậu thì nó sẽ giúp mình hạn chế được cái nguy cơ mắc thủy đậu.
Từ khoảng 88 đến 98% cái nguy cơ mắc thủy đậu.
Liệu rằng đối với những người mà tiêm phòng vaccine thủy đậu.
Thì có nguy cơ mắc lại bệnh hay không?
Bác sĩ có thể lý giải rõ hơn về điều này ạ?
Tiêm thủy đậu không có nghĩa là mình phòng 100% thủy đậu.
Nhưng mà khi mà mình bị nhiễm thủy đậu á.
Thì là mình sẽ cái tỷ lệ.
Mà mình mắc bệnh nặng.
Có nghĩa là mình cái số lượng mình cái nốt thủy đậu ở trên cái cơ thể mình á.
Thì nó sẽ giảm nhiều hơn so với những người chưa được tiêm chủng.
Và những cái biến chứng của thủy đậu á.
Giống như những cái biến chứng nhiễm trùng da.
Những cái biến chứng viêm phổi.
Hoặc là những cái biến chứng về thận của thủy đậu á.
Thì là mình sẽ giảm rất là nhiều so với những cái người mà chưa mắc thủy đậu.
Vì vậy đối với những cái trường hợp những cái trẻ mà chưa được tiêm thủy đậu.
Thì ba mẹ có thể đến những cái trung tâm tiêm chủng.
Để bác sĩ có thể tư vấn vấn đề tiêm chủng.
Vaccine thủy đậu cho con.
Để phòng ngừa trong cái mùa thủy đậu hiện tại.
Điều kiện thời tiết ở nước ta rất thuận lợi cho virus thủy đậu phát triển mạnh và gây bệnh.
Vaccine phòng thủy đậu được đánh giá là an toàn.
Các phản ứng sau tiêm thường nhẹ và sẽ tự hết trong khoảng từ 1-2 ngày.
Trường hợp phát ban cũng sẽ tự hết trong vòng 4 tuần.
Với hệ thống tiêm chủng trên toàn quốc.
Trung tâm tiêm chủng.
NVC là một trung tâm tiêm chủng quy mô lớn.
Với lượng vaccine dồi dào.
Được nhập từ các hãng nổi tiếng trên thế giới.
Trung tâm tiêm chủng dành cho trẻ em và người lớn VNVC.
Tự hào là hệ thống trung tâm tiêm chủng hàng đầu cả nước.
Tiêm phòng thủy đậu tại trung tâm tiêm chủng VNVC.
Khách hàng sẽ được miễn phí khám và tư vấn trước tiêm.
Theo dõi sức khỏe sau tiêm.
Hỗ trợ giữ vaccine theo lịch tiêm chủng từng người.
Nhắc lịch tiêm tự động.
Tất cả nguồn vaccine tại VNVC.
Trong đó có vaccine thủy đậu.
Được nhập từ các hãng sản xuất uy tín trên thế giới.
Bảo quản nghiêm ngặt theo tiêu chuẩn của WHO.
Thưa quý vị.
Khi đưa trẻ tới tiêm vaccine thủy đậu tại VNVC.
Các bé sẽ được thăm khám sức khỏe sàng lọc.
Trước tiêm hoàn toàn miễn phí.
Và sẽ được theo dõi sát sao sau khi tiêm.
Còn bây giờ.
Xin được cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi chương trình.
Xin được kính chào.
Và hẹn gặp lại vào các chương trình tiếp theo.